Từ ngày 20 tháng 4, Đức bắt đầu nới lỏng một số hạn chế nhằm dần đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Quyết định được đưa ra sau nhiều tuần áp đặt các biện pháp nghiêm ngặt nhằm kiểm soát sự lây lan của dịch COVID-19.
Tuy nhiên, Thủ tướng Đức Angela Merkel cũng kêu gọi người dân cần thận trọng và chấp hành nghiêm chỉnh các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Đồng thời cảnh báo về nguy cơ dịch bệnh nguy hiểm này có thể bùng phát trở lại.
Aus den Augen verlieren. Đến nay, Đức đã ghi nhận gần 147.000 ca mắc COVID-19, trong đó có 4.706 ca tử vong.